Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với công an các quận Thanh Khê, Hải Châu và Liên Chiểu.
Thuộc thành phố Đà Nẵng để điều tra và bắt giữ ba đối tượng chuyên hách tài khoản Facebook để lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, theo đơn trình báo, trên địa bàn huyện Hoàng Hóa đã liên tiếp xảy ra hai vụ lừa đảo qua Facebook.
Với tổng số tiền là 70 triệu đồng.
Sau quá trình điều tra, lực lượng công an đã bắt gọn thủ phạm gồm Nguyễn Thanh Đức, Hoàng Dữ Lâm và Hoàng Anh Tuấn.
Đều ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Với thủ đoạn hack tài khoản Facebook của những người đang học tập và làm ăn tại Nhật Bản.
Các đối tượng gửi tin nhắn cho thân nhân của họ ở Việt Nam để vay tiền và yêu cầu gửi tiền sang Nhật để đóng học phí.
Tính đến thời điểm bị bắt, nhóm này đã lừa đảo trên khắp cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.